Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành khí tượng thủy văn Việt Nam.
Và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh lần thứ hai.
Đây là năm đầu tiên Bộ Tài nguyên và Môi trường, ngành khí tượng thủy văn tổ chức kỷ niệm.
Ngày truyền thống ngành khí tượng thủy văn Việt Nam nhằm tôn vinh, ghi nhận chặng đường vinh quang và đầy tự hào của ngành.
Từ khi thành lập cho đến nay, ngành khí tượng thủy văn đã không ngừng khẳng định vai trò, vị trí của mình.
Qua các đóng góp đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng, an ninh và nhất là phòng chống thiên tai.
Hiện đại hóa công nghệ quan trắc, truyền tin, dự báo khí tượng thủy văn là nhiệm vụ hàng đầu của ngành khí tượng thủy văn hiện nay.
Đặc biệt là ứng dụng công nghệ 4.0 trong hoạt động chung của ngành.
Hệ thống quan trắc đã tranh thủ của các cơ quan quốc tế, nhờ đó công nghệ quan trắc đang từng bước hiện đại và đồng bộ.
Dù vậy, so với các nước trong khu vực vẫn còn khiêm tốn, đặc biệt là so với các nước phát triển như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Để có được bản tin dự báo chính xác, việc xử lý số liệu là khâu hết sức quan trọng, vừa đảm bảo tính đồng bộ, kịp thời, thống nhất và chính xác.
Do vậy, ngành cũng đang từng bước chuyển sang số hóa để vừa đảm bảo chính xác khách quan từ khâu kiểm tra chất lượng số liệu QI, QC một cách tự động.
Bên cạnh đó có sự kiểm soát của con người.
Tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nước trao huân chương Hồ Chí Minh cho Tổng cục Khí tượng Thủy văn.